Vụ cháy tàu du lịch Huy Lộc QN 3883 tại khu vực cảng Tuần Châu, Hạ Long, Quảng Ninh vào sáng nay.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã yêu cầu các cơ quan chức năng, vụ khoa học hình sự, Bộ Công an điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy này.
Rạng sáng nay ngày 6 tháng 3, tại khu vực cảng Tuần Châu, trên tàu Huy Lộc QN 3883 đã phát hiện đám cháy nhỏ.
Đám cháy đã được dập tắt trong 20 phút và không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã yêu cầu cơ quan chức năng, Vụ Khoa học Hình sự, Bộ Công an điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Tại thời điểm tàu Huy Lộc QN 3883 bị cháy, có hai nhân viên trực tàu.
Đám cháy ban đầu được xác định bắt nguồn từ khoang lái, rất may không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên, đây không phải là vụ cháy đầu tiên, vì vậy lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đã yêu cầu rà soát tất cả các phương tiện lưu trú trên vịnh.
Đặc biệt là các tàu vỏ gỗ phải thực hiện quy định về phòng cháy chữa cháy, chuẩn bị các bơm dự phòng, nguồn điện để cứu đắm tại chỗ, kiên quyết dừng hoạt động đối với phương tiện không bảo đảm an toàn.